Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, sinh hoạt chi bộ là một chế độ đã được quy định trong điều lệ Đảng. Việc nâng cao.
Tốt hơn. Kinh nghiệm sinh hoạt theo chuyên đề của các chi bộ khối trường đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp ở Thành phố Hồ Chí Minh là nội dung sinh hoạt thiên về tương tác giữa các đảng viên về những vấn đề cụ thể và được xác định trước.
Các chi bộ luôn chuẩn bị khá đầy đủ về nội dung, chương trình, định thời gian và lựa chọn hình thức sinh hoạt phù hợp.
Việc lựa chọn các cái chủ đề để sinh hoạt thì ngoài cái định hướng chung của Đảng ủy thì các chi bộ cũng lựa chọn gắn với các cái nhiệm vụ của đơn vị mình. Thì việc lựa chọn.
Các cái chủ đề mà nó gắn với các cái nhiệm vụ chính trị mà nó sát sườn với các cái đơn vị á, thì các đơn vị sẽ thảo luận, nó sẽ sôi nổi và nó qua đó có thể rút ra được nhiều cái vấn đề nó thiết thực.
Chúng tôi khuyến khích các đồng chí đảng viên từ các chi bộ, đặc biệt là các đảng viên trẻ, các đảng viên mới kết nạp, xung phong soạn các chuyên đề theo hướng chỉ đạo của Đảng ủy khối.
Các trường đại học, cao đẳng và trung cấp chuyên nghiệp.
Từ đó sẽ làm nên những cái thuyết trình hoặc là những cái bài nói chuyện rất là hay.
Thực tế cho thấy, ở chi bộ nào chưa chủ động xây dựng kế hoạch, nội dung sinh hoạt chuyên đề mỗi quý một lần theo hướng dẫn 09 của Ban Tổ chức Trung ương, thì phần thảo luận không đúng trọng tâm, gây khó cho việc kết luận và ra nghị quyết. Là mình học là học theo lớp nào cố định theo lớp đó. Nên thì đó là nếu mà nó nói là hỏi là nó có đặc thù gì. Dạ rồi.
Theo chúng tôi thì cần phải có một cái định hướng tương đối rõ nét trong quá trình mà tổ chức sinh hoạt các cơ sở Đảng.
Ngoài những chuyên đề mà truyền thống của chúng ta, ví dụ học tập và làm theo tấm gương đạo Hồ Chí Minh, thì chúng ta cũng nên có những cái chủ đề khác và cũng được chỉ đạo từ cấp trên.
Và từ những chỉ đạo như vậy thì chúng ta phải có một cái nguồn tài liệu chính thống để cho các em tham khảo và các em có thể soạn ra những cái chuyên đề.
Các chi bộ là phải có cái thảo luận và phải có cái đăng ký các cái chuyên đề ngay từ đầu năm.
Cái việc đăng ký này nó rất là cần thiết.
Để khi đó thì trong chi bộ sẽ phân công người để chuẩn bị cho từng cái nội dung của các chuyên đề.
Như vậy thì làm như vậy thì nó mới sâu.
Sinh hoạt chuyên đề, giải pháp trọng tâm để nâng cao chất lượng sinh hoạt trong chi bộ, năng lực và sức chiến đấu của tổ chức đảng.
Có thể nói, khối các trường đại học, cao đẳng và trung học chuyên nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua đã chủ động, nghiêm túc thực hiện chỉ thị 10 của Ban Bí thư về nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ.
Cũng như hướng dẫn 09 của ban tổ chức.
Trung ương về nội dung sinh hoạt, đặc biệt là sinh hoạt chuyên đề. Trên cơ sở đó, giúp đảng viên nhận thức sâu sắc về việc duy trì nề nếp sinh hoạt chi bộ.
Và điều đáng nói hơn, từ những buổi sinh hoạt chuyên đề bổ ích, những kinh nghiệm hay được đúc kết thành tài liệu tham khảo cho cơ sở trong khối cùng thực hiện.
Việc sinh hoạt Đảng trong các trường đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp vì thế tạo được sự mới mẻ, hấp dẫn và rất dân chủ.